Tiếp cho các thế hệ mai sau mối quan hệ đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào, một tài sản chung vô giá của hai dân tộc. Ngày 2 tháng 8, tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tiếp đoàn đại biểu Quân đội Nhân dân Lào do đồng chí Trung tướng Vị Lay Lạ Khăm Phong.
Bí thư Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Lào làm trưởng đoàn thăm làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Luôn tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất để hai bộ quốc phòng tăng cường hợp tác.
Bảo đảm giữ vững ổn định chính trị, trật tự an toàn xã hội ở mỗi nước.
Đồng thời đề nghị quân đội hai nước tiếp tục phát huy truyền thống, nêu cao tinh thần cảnh giác.
Thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ chính trị được giao, phối hợp chặt chẽ trong công tác chính trị tư tưởng.
Xây dựng lực lượng quân đội vững mạnh, xứng đáng là chỗ dựa vững chắc của hai đảng.
Hai nhà nước và nhân dân hai nước.
Đồng chí Vị Lây Lạ Khăm Phong khẳng định trong bất kỳ hoàn cảnh nào.
Bộ Quốc phòng Lào cũng sẽ phối hợp chặt chẽ với Bộ Quốc phòng Việt Nam.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước giao phó.
Triển khai thực hiện có hiệu quả các thỏa thuận giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước.
Và nghị định thư, kế hoạch hợp tác giữa hai bộ quốc phòng.
Sáng ngày 1 tháng 8 tại Phủ Chủ tịch, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì lễ đón trọng thể.
Thủ tướng nước Cộng hòa Mozambique Carlos Agostinho do Rosario thăm chính thức Việt Nam.
Từ ngày 31 tháng 7.
Đến ngày ba tháng 8, ngay sau lễ đón, hai bên đã tiến hành hội đàm.
Tại cuộc hội đàm, hai bên đã thông báo cho nhau tình hình mỗi nước.
Bày tỏ hài lòng về quan hệ hữu nghị truyền thống Việt Nam Mozambique đang phát triển tốt đẹp.
Trong đó có hợp tác song phương sâu sắc trên một số lĩnh vực.
Về quan hệ chính trị, hai bên nhất trí duy trì truyền thống trao đổi đoàn các cấp.
Phối hợp và ủng hộ lẫn nhau trên các diễn đàn quốc tế.
Hai lãnh đạo dành thời gian trao đổi về các thách thức mà hai nước đang phải đối mặt.
Về an ninh, chính trị và kinh tế.
Hai bên trao đổi về các vấn đề quốc tế và khu vực.
Nhất trí hai bên cùng nỗ lực đóng góp vào duy trì hòa bình và hợp tác ở các khu vực và trên thế giới.
Trên nguyên tắc tôn trọng luật pháp quốc tế.
Giải quyết mọi tranh chấp bằng biện pháp hòa bình, phù hợp với luật pháp quốc tế.
Về thương mại, đầu tư và hợp tác phát triển.
Hai lãnh đạo bày tỏ vui mừng với kết quả tốt đẹp của liên doanh đầu tư viễn thông Movitel.
Giữa tập đoàn Viettel Việt Nam và công ty đầu tư SBI của Mozambique.
Và dự án hợp tác nghiên cứu phát triển cây lương thực và thực phẩm của Việt Nam tại Mozambique.
Chiều cùng ngày, tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đã tiếp thân mật Thủ tướng nước Cộng hòa Mozambique.
Thủ tướng Carlos Agostinho do Rosario.
Chân thành cảm ơn sự đón tiếp trọng thị và những tình cảm tốt đẹp.
Mà lãnh đạo Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam dành cho đoàn.
Thủ tướng thông báo với Tổng Bí thư một số nét lớn về tình hình Mozambique.
Kết quả làm việc với các nhà lãnh đạo Việt Nam.
Đối với Mozambique, khẳng định mong muốn và quyết tâm thúc đẩy quan hệ hữu nghị.
Hợp tác giữa hai nước trên mọi lĩnh vực, đặc biệt là trong các lĩnh vực viễn thông.
Nông nghiệp, đầu tư và thương mại.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng vui mừng vì quan hệ giữa Đảng Cộng sản Việt Nam.
Và đảng Frelimo phát triển rất tốt đẹp trong thời gian vừa qua.
Góp phần thúc đẩy mạnh mẽ quan hệ đoàn kết, hữu nghị truyền thống tốt đẹp.
Giữa hai nước và nhân dân hai nước.
Tổng Bí thư đề nghị trong thời gian tới, quan hệ hợp tác giữa hai đảng.
Hai nước cần đi vào chiều sâu, hiệu quả và thiết thực hơn nữa.
đóng góp vào hòa bình và phát triển của khu vực và trên thế giới.
Ngày 3 tháng 8 năm 2017, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì phiên họp chính phủ.
Thường kỳ tháng 7 năm 2017.
Phát biểu ý kiến kết luận phiên họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Tình hình kinh tế xã hội tháng 7 chuyển biến tích cực.
Tuy nhiên, nhiệm vụ trước mắt còn nặng nề.
Do đó các bộ ngành địa phương phải nỗ lực.
Giải quyết đồng bộ các nhiệm vụ được giao.
Các bộ trưởng, chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh phải bám sát các việc.
Tăng cường kỷ luật kỷ cương, tiếp tục tháo gỡ khó khăn sản xuất.
Kinh doanh, quyết tâm xây dựng hệ thống hành chính kiến tạo, minh bạch.
Đặc biệt nhấn mạnh về vấn đề giảm chi phí cho doanh nghiệp.
Thủ tướng nêu rõ, các bộ ngành địa phương phải nghiên cứu để giải quyết.
Tạo môi trường cạnh tranh tốt hơn.
Bộ Giao thông Vận tải phối hợp Bộ Tài chính rà soát, giảm chi phí cho doanh nghiệp, nhất.
Chi phí vận tải, logistics. Cần đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin, cải cách hành chính, hạn chế tiêu cực, xử lý nghiêm cán bộ, công chức nhũng nhiễu.
Phiền hà người dân và doanh nghiệp.
Trên tinh thần đó, Thủ tướng nhấn mạnh yêu cầu lấy năm 2017 là năm giảm chi phí doanh nghiệp.
Cũng tại phiên họp thường kỳ liên quan vấn đề Thứ trưởng Công Thương Hồ Thị Kim Thoa.
Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng cho biết.
Theo luật công chức và Nghị định 46 năm 2010 của Chính phủ thực hiện luật này.
Khi cán bộ đang trong quá trình điều tra, xem xét kỷ luật.
Thì không được thực hiện chấp nhận thôi việc.
Chiều ngày 1 tháng 8, tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì cuộc họp.
Với một số bộ ngành địa phương về một số vấn đề thúc đẩy giải ngân vốn ODA và vốn vay ưu đãi.
Theo báo cáo của Bộ Kế hoạch và Đầu tư, từ năm 1993 đến tháng 6 năm 2017.
Việt Nam đã ký kết các khoản vay và viện trợ không hoàn lại có giá trị khoảng 82,61 tỷ đô la.
tính đến hết tháng sáu năm hai nghìn mười bảy hiện có tám trăm mười chương trình

Dự án đang triển khai với số vốn ODA và vốn vay ưu đãi còn lại chưa giải ngân khoảng 21,167 tỷ đô la.
Phát biểu kết luận, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đưa ra yêu cầu chung là bảo đảm giải ngân được hết số vốn ODA.
và vốn vay ưu đãi đã ký kết theo tiến độ, kể cả giai đoạn từ 2017 đến 2020, đặc biệt là năm.
2017. Trăn trở trước việc 6 tháng đầu năm 2017 mới giải ngân được 1,5 tỷ đô la, đạt 32.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành.
Địa phương cần chỉ đạo sát sao hơn nữa các cơ quan thực hiện dự án ODA và vốn vay ưu đãi.
Nhất là những dự án kết thúc trong năm 2017, 2018, bảo đảm không gia hạn thời gian thực hiện.
Hạn chế điều chỉnh tăng tổng mức đầu tư do nguyên nhân chủ quan, phối hợp với nhà tài trợ xây dựng.
Rà soát lại kế hoạch vốn hàng năm phù hợp với nhu cầu giải ngân, báo cáo Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Chủ trì tổng hợp. Về định hướng thu hút ODA, vốn vay ưu đãi thời gian tới, Thủ tướng chỉ đạo sớm xây dựng.
Kế hoạch năm 2018 kèm theo kế hoạch tài chính 3 năm, trong đó có kế hoạch ODA. Bên cạnh đó,
Đẩy mạnh xã hội hóa, huy động nguồn lực trong nhân dân.
Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng diễn ra sáng ngày 31 tháng 7.
Đánh giá về công tác phòng chống tham nhũng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nêu rõ.
6 tháng đầu năm, công tác đấu tranh, phòng chống tham nhũng có những chuyển biến tích cực.
Đi vào chiều sâu hơn, đồng bộ hơn, chú ý khắc phục những khâu yếu trước đây, kết quả rõ nét hơn.

Phải làm tiếp. Nhưng đồng thời thấy còn một.

ý kiến khác là các cơ quan liên ngành các cơ quan chức năng cũng nhịp nhàng hơn
Bây giờ xem xét từng vụ án, rồi các cơ quan liên ngành, các cơ quan chức năng cũng nhịp nhàng hơn.
Ý kiến khác nhau thì bao giờ chả có, nếu không có khác nhau thì sinh ra các cơ quan làm gì.
Cái đó là dễ hiểu thôi, nhưng mà ta bàn rồi thống nhất là cái gì thì ta lại thấy ta tiếp tục rút kinh nghiệm.
Và cái điều quan trọng là cho chúng ta thêm những kinh nghiệm quý.
Tổng Bí thư nhấn mạnh, trong 6 tháng cuối năm, cần tập trung thực hiện bằng được những phương hướng, nhiệm vụ Ban chỉ đạo đã đề ra.
Chú ý khâu phát hiện, giám định, thu hồi tài sản, khắc phục những tồn tại hạn chế.
Bảo đảm thực thi pháp luật, đồng thời với tiếp tục nghiên cứu, hoàn thiện hệ thống pháp luật.
Tổng Bí thư lưu ý, trong đấu tranh phòng chống tham nhũng, chú ý khâu phát hiện, giám định, thu hồi tài sản.
Tăng cường chỉ đạo các địa phương về công tác này, rà soát các vụ án đang chỉ đạo, vụ án nào có điều kiện thì tập trung chỉ đạo dứt điểm.
Đổi mới, khắc phục những yếu kém trong khâu giám định, tháo gỡ những vướng mắc, thiếu quy định thì bổ sung quy định.
Chưa đủ thì hoàn thiện, phù hợp với thực tiễn và lòng dân thì mạnh dạn làm, chú trọng các lĩnh vực tài chính, ngân hàng, đầu tư công.
Khi xem xét từng vụ việc, tập trung coi trọng căn cứ bản chất của vấn đề, xác định rõ mức độ.
Tổng Bí thư cũng yêu cầu phát huy, đẩy mạnh hơn nữa công tác thông tin tuyên truyền và vai trò của báo chí.
Cung cấp thông tin cho báo chí để đưa tin đúng, chính xác, không được làm méo mó sự việc.
Tổng Bí thư nhấn mạnh, để công tác phòng chống tham nhũng đạt kết quả như mong muốn, cần.
Tiến hành quyết liệt hơn nữa, không.
Chịu trở ngại nào, sức ép nào. Trong tuần, hàng loạt các sự kiện như Ủy ban Kiểm tra Trung ương công bố kết luận về các sai phạm.
Tại tập đoàn hóa chất Vinachem, sai phạm của lãnh đạo Ban chỉ đạo Tây Nam Bộ.
Cựu lãnh đạo ngân hàng Sacombank Trầm Bê cùng 15 người bị bắt giam do tiếp tay cho Phạm Công Danh.
Gây thất thoát 6 tỷ đồng.
Bị can Trịnh Xuân Thanh, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tổng công ty Cổ phần Xây lắp Dầu khí Việt Nam.
Đã ra đầu thú sau gần một năm trốn lệnh truy nã về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước.
về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng. Tiếp tục thể hiện quyết tâm và những kết quả đáng mừng.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng của Đảng và Nhà nước.
Được đông đảo cán bộ, đảng viên và nhân dân đồng tình ủng hộ.
Nếu chúng ta làm được thì chắc chắn là cái công cuộc ngăn chặn tham nhũng, công cuộc phòng chống tham nhũng.
Nó sẽ dẫn đến hiệu quả tốt. Và cụ thể chúng ta thấy rằng vừa rồi là chúng ta cũng thấy rằng rất nhiều trường hợp.
Trong mắt người dân đôi khi còn nghi ngờ liệu có xử lý hay không.
Nhưng đến bây giờ thì chúng ta thấy rằng cũng có nhiều cái án kỷ luật cũng khá nặng và rất là dứt khoát.
Điều đó là lấy lại lòng tin cho người dân rất lớn.
Và chúng ta hy vọng rằng tất cả mọi trường hợp cũng lần lượt sẽ được moi ra.
Và không có ai nhúng tay vào tham nhũng mà có thể thoát được.
Đến đây, chương trình sự kiện chính trị tuần của Truyền hình Nhân dân cũng đã kết thúc.